Hôm nay, Quốc hội dành cả ngày để thảo luận về tình hình kinh tế, xã hội và ngân sách nhà nước.
Các đại biểu Quốc hội đánh giá trong bối cảnh đại dịch, thiên tai, hạn hán được xem là tác động kép.
Nhưng Việt Nam đã có những ứng phó tuyệt vời, để lại dấu ấn quan trọng trong đời sống kinh tế.
Chính trị trong nước và quốc tế.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng cho rằng chính phủ cần có giải pháp căn cơ hơn để thúc đẩy phát triển kinh tế.
Phát biểu tại phiên thảo luận, đại biểu Nguyễn Lâm Thành đồng tình với việc chính phủ đưa ra chính sách.
Đẩy mạnh giải ngân đầu tư công, tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp, hộ kinh doanh bị tác động mạnh.
Bởi đại dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, ông cho biết, cử tri mong muốn các quyết sách đưa ra cần nhanh chóng đi vào cuộc sống.
Chính phủ tiếp tục có những nghiên cứu để làm tốt cái công tác dự báo trước những cái tác động biến động không lường.
Của kinh tế chính trị quốc tế hiện nay và những cái dự báo nghiên cứu cụ thể để cho việc đề ra những quyết định.
Về chính sách cũng như là các cái chương trình đầu tư lớn để bảo đảm các cái chương trình chính sách này thực sự có hiệu quả.
Trong khi đó, đề cập tới chính sách tài khóa, các gói tín dụng, các gói hỗ trợ an sinh do thiệt hại vì COVID-19.
Đại biểu Nguyễn Thanh Hải cho rằng các gói hỗ trợ này cần được thanh tra và giám sát chặt chẽ để bảo đảm đúng đối tượng thụ hưởng.
Đến nay ước tính quy mô tổng số biện pháp hỗ trợ sản xuất kinh doanh và đảm bảo an sinh xã hội khoảng 600 nghìn tỷ.
Phải tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát của cộng đồng và người dân để tránh tình trạng bò đi lạc nhà hoang.
Quan đi lạc vào hộ cận nghèo như báo chí đã nêu trong thời gian gần đây.
Phát biểu tại phiên thảo luận, chia sẻ và nhất trí với đề xuất của Chính phủ về tạm dừng tăng lương cơ bản đối với khối cán bộ công chức.
Nhưng theo đại biểu Nguyễn Thị Xuân, đây chỉ nên là giải pháp tình thế, không phải là giải pháp căn cơ.
Tôi thiết nghĩ giải pháp căn cơ thắt lưng buộc bụng trong tình hình hiện nay phải thực sự là tiết kiệm chi tiêu.
Chống lãng phí và đầu tư công phải thật sự là thiết thực.
Có trọng điểm, có hiệu quả và đặc biệt là chúng ta phải chống thất thu, chống thất thoát trong mọi lĩnh vực.
Tại phiên thảo luận sáng nay, nhiều đại biểu phản ánh hiện giá thịt lợn vẫn còn cao.
Do vậy đề nghị chính phủ cần có biện pháp kiểm soát, đưa ra gói hỗ trợ các doanh nghiệp.
Chủ trang trại tái đàn lợn, tránh việc phải nhập khẩu khối lượng lớn thịt từ nước ngoài.